Gần 3.000 tấn than cám vận chuyển bằng đường biển đã bị lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 kiểm tra tạm giữ vào chiều qua, mùng 5 tháng 1, trên khu vực biển Quảng Ninh.
Qua kiểm tra, tổ công tác xác định đầu đẩy số hiệu QN 7878 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và thương mại Bình An.
Có địa chỉ tại phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, gồm 6 thuyền viên và một người áp tải hàng.
Do anh Vũ Duy An, 36 tuổi, quê quán tại phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương làm thuyền trưởng.
Đang đẩy 4 xà lan có trọng tải khoảng gần 3 tấn than cám.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền viên trên đầu đẩy có xuất trình một số giấy tờ, tài liệu chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Nhưng vẫn còn thiếu nhiều giấy tờ theo quy định của pháp luật và còn nhiều điểm mâu thuẫn.
Hiện lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển đã dẫn giải đầu đẩy về khu vực Bến Gót, Hải Phòng.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.